Sáng nay tại Hà Nội, các thí sinh tiếp tục hai môn thi cuối cùng là môn toán với thời lượng là 90 phút.
Và môn thi lịch sử thời lượng 45 phút tại kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập.
năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Trong sáng ngày hôm qua, các thí sinh tham dự kỳ thi tuyển đã hoàn thành bài thi môn ngữ văn và ngoại ngữ.
Theo đánh giá chung, ngày thi đầu tiên diễn ra an toàn, bài bản, đúng quy định.
Theo báo cáo nhanh từ Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, tất cả 184 điểm thi trên địa bàn thành phố.
Đã thực hiện nghiêm túc công tác phòng chống dịch, không để xảy ra các tình huống sự cố liên quan đến dịch bệnh.
Tất cả các điểm thi đều chuẩn bị chu đáo, an toàn nhất phục vụ thí sinh và phụ huynh.
Cấp ủy chính quyền địa phương đã bám sát từng điểm thi để dự trù tất cả các phương án có thể xảy ra.